Theo cáo trạng, Nguyễn Thương lợi dụng danh nghĩa là trưởng chi nhánh công ty vệ sĩ 113 Di Linh nên đã nảy sinh ý định thuê xe để chiếm đoạt.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 3 năm 2015, Thương thuê xe ô tô của anh Bùi Huy Công trị giá hơn 350 triệu đồng, sau đó bán xe cho anh Lê Trọng Hiếu lấy 420 triệu đồng.
Ngày 14 tháng 3 năm 2015, Thương lại thuê xe của anh Bùi Huy Công trị giá 333 triệu đồng rồi điều khiển xe cầm cố cho ông Nguyễn Văn Sáu lấy 100 triệu đồng.
Tổng số tiền Thương chiếm đoạt là hơn 864 triệu đồng.
Tại phiên tòa, Thương thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và khai nhận đã tiêu xài cá nhân hết số tiền trên.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thương 12 năm tù, đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho anh Bùi Huy Công một xe ô tô trị giá hơn 351 triệu đồng, bồi thường cho ông Nguyễn Văn Sáu tiền vay qua.